Lúc có mưa nhỏ, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, đêm trời lạnh, nhiệt độ từ 21 đến 28 độ.